Tại Hà Nội, đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Đã chủ trì hội nghị tổng kết cụm thi đua các tổ chức chính trị xã hội và các tổ chức liên hiệp năm 2022.
Trong thời gian qua, cụm thi đua các tổ chức chính trị xã hội đã luôn phát huy vai trò tổ chức thành viên của Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Trong việc cụ thể hóa các phong trào thi đua, các cuộc vận động do mặt trận phát động.
Thu hút được sự hưởng ứng tham gia của đông đảo các đoàn thể chính trị xã hội và nhân dân.
Đồng chí Trần Thanh Mẫn đề nghị thời gian tới, mỗi thành viên trong cụm tiếp tục vận dụng sáng tạo.
Có nhiều sáng kiến đột phá, xây dựng các phong trào thi đua sôi nổi, hiệu quả, có sức lan tỏa trong nhân dân.
Đẩy mạnh các hoạt động giám sát, phản biện xã hội, tập trung vào một số lĩnh vực được nhân dân quan tâm.
Để vận động và tạo ra nhiều chuyển biến tích cực, mạnh mẽ hơn nữa trong nhận thức và hành động của tổ chức.